Công an thị trấn Đạm Ri, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đang làm việc với các bên liên quan.
Để hoàn tất hồ sơ chuyển công an huyện Đạo Hoai điều tra xử lý theo thẩm quyền vụ ẩu đả vừa xảy ra trên địa bàn khiến một người bị thương.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 5 tại nhà ông Đào Anh Dũng, tổ 11 thị trấn Đạm Ri tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc ngồi nhậu giữa anh Võ Trường Giang, anh họ của chủ nhà và ông Hứa Văn Hợp, chú tại thị trấn Đạ Mơ ri có xảy ra mâu thuẫn.
Đến 19 h 20 phút cùng ngày, xuất hiện ba thanh niên lạ mặt mang theo dựa phát gậy gộc đến và xảy ra ẩu đả khiến anh Giang bị nhiều vết thương ở chân, tay, bụng và lưng.
Trong đó vết thương tại chân trái bị đứt gân. Nạn nhân sau đó được chuyển tới bệnh viện huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để cấp cứu và điều trị.